Trong ngày 29 tháng 8, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết.
Đơn vị đã đẩy đuổi một tàu cá Trung Quốc ra khỏi vùng biển Việt Nam.
Và đang tạm giữ hai tàu cá của ngư dân nội địa để điều tra, xử lý về hành vi khai thác.
Bằng lưới giã cào trái phép ở khu vực gần bờ biển Cửa Việt, huyện Gio Linh.
Chiều ngày 28 tháng 8, lực lượng tuần tra đã phát hiện hai tàu cá đang sử dụng tàu lưới.
Kéo giã cào khai thác thủy sản trái phép tại vùng biển ven bờ.
Tổ tuần tra của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã lập biên bản tạm giữ hai tàu cá trên.
Trước đó vào 6 giờ 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng phát hiện một tàu cá mang ký hiệu Trung Quốc.
Đang hoạt động trên vùng biển Việt Nam, cách đảo Cồn Cỏ khoảng 11 hải lý về hướng Tây Bắc.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã tiến hành lập biên bản vi phạm theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Và cho điểm chỉ vào hải đồ, đồng thời thực hiện quay phim, chụp ảnh, lấy tư liệu phục vụ công tác.
Đấu tranh bảo vệ chủ quyền biên giới biển đảo và đẩy đuổi tàu cá trên ra khỏi vùng biển Việt Nam.